Theo báo cáo của Tổng cục Dự trữ Nhà nước, từ đầu năm đến nay, các đơn vị dự trữ đã thực hiện xuất cấp hơn 105.000 tấn gạo.
Dự trữ quốc gia cứu trợ, hỗ trợ theo quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Tổng cục Dự trữ Nhà nước đã giao cho các cục Dự trữ Nhà nước khu vực xuất cấp gạo hỗ trợ cho các địa phương.
Trong đó xuất gần 500 tấn gạo cho Bình Định để hỗ trợ cho các hộ gia đình có đất lúa không sản xuất do hạn hán.
Xâm nhập mặn vụ hè thu năm 2019, đồng thời xuất hơn 250 tấn gạo cho Bình Phước để cứu đói nhân dân.
Trong thời gian giáp hạt 2019. Ngoài ra, suất bổ sung hơn 160 tấn gạo dự trữ quốc gia hỗ trợ học sinh.
Các tỉnh Trà Vinh, Đắk Nông, Tây Ninh, Hậu Giang. Tổng cục Dự trữ Nhà nước đã theo dõi tiến độ và tích cực.
Đôn đốc các cục dự trữ nhà nước khu vực xuất gạo hỗ trợ học sinh học kỳ 1 năm 2000.